Thưa quý vị, như vậy là mặc dù theo quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thời điểm nhận hồ sơ nguyện vọng 1 bắt đầu từ ngày 1 đến ngày 20 tháng 8.
Tuy nhiên, trước đó rất nhiều thí sinh lo lắng bởi phương thức xét tuyển mới của năm nay.
Nếu như ở các năm trước, thí sinh sẽ biết kết quả đỗ đại học hay không sau khi biết điểm thi của mình.
Còn ở năm nay, thí sinh biết điểm của mình trước nhưng chưa thể biết được điểm sàn.
Hay điểm ngưỡng đầu vào của các trường đại học cao đẳng sẽ lấy bao nhiêu điểm.
Theo một số chuyên gia, lúc này không chỉ đơn thuần các em nộp hồ sơ để xét tuyển.
Mà có thể coi đây là một cuộc đấu trí khá căng thẳng.
Mặc dù có số điểm khá cao, nhưng không vì thế mà em Đặng Phương Linh không lo lắng cho kỳ xét tuyển đại học năm nay.
Dù ở tận Ninh Bình, nhưng em đã cùng mẹ lên Hà Nội để tìm hiểu kỹ hơn về phương thức xét tuyển của các trường đại học cao đẳng.
Thực ra là cũng có một chút khó khăn.
Tại vì năm nay không biết được điểm chuẩn rồi.
Cái cách tính điểm nó không còn giống như các năm.

Là mình cũng chỉ có thể là một phần suy đoán mà dựa vào điểm các năm trước.
Còn đối với em Nguyễn Hồng Vân, có không ít thí sinh có điểm cao như em.
Nên tỷ lệ chọi cũng khá là khốc liệt.
Bây giờ mình có điểm của mình rồi mà chưa có điểm sàn của từng khoa đấy.
Thì nói thật là cũng phải xem xét là những cái bạn nộp vào cái khoa đấy điểm cao hơn mình thì mình cũng thấy hơi.
Nói chung là bây giờ cũng mông lung không biết là như thế nào.
Theo như chia sẻ của ông Phạm Quang Trung.
Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Thì kỳ xét tuyển đại học cao đẳng năm nay sẽ có rất nhiều điểm mới.
Do vậy, các thí sinh và người nhà cần phải liên tục cập nhật.
Nghiên cứu kỹ các điểm mới theo quy chế của Bộ.
Đồng thời tìm hiểu điểm mới trong phương thức xét tuyển của các trường đại học.
Ví dụ năm nay là lần đầu tiên những em thi có thể lựa chọn cái tổ hợp tương ứng với khối B trước đây.
Tức là có môn toán hóa sinh.
Cũng có thể được lựa chọn vào trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Tuy nhiên, vấn đề mà các thí sinh băn khoăn lại không nằm ở việc có cập nhật được hay không.
Mà quan trọng là các em không làm chủ được cuộc đua này.
Em không biết là lúc mà cập nhật đấy các trường có cập nhật từ cao xuống thấp.
Tức là bọn em có biết số điểm của các bạn ấy không ấy ạ.
Để kịp thời mà rút hồ sơ ra nộp trường khác.
Mà như thế mất thời gian và em sợ là đến những trường khác nó cũng không kịp nữa.
Có thể nói học sinh bắt đầu từ bây giờ là có một cuộc chiến đấu mới.
Nó không giống như cái thi cử.
Nhưng mà một cuộc đấu trí đấu thế nào với nhau, nhất là về mặt chiến lược.
Để có thể mình chiếm được một cái chỗ mà cái điều đó không phải là dễ dàng gì.
Ví dụ em 22 điểm có thể là không vào được trường nào.
Trong lúc có những trường nhận 17, có những trường 18, 19, 20 vân vân.
Là bởi vì rất có thể mình chọn cái trường ấy thấp điểm.
Nhưng là nhiều em cao điểm hơn mình vẫn vào đấy.
Là phải tỉnh táo và phải theo dõi.
Là nếu thấy không ổn thì lại rút ra ngay.
Nhưng mà lại có thể rút ra ngay thì lại hóa ra thì mọi người đều rút cả.
Thế nên ra từ đáng là mình ở lại thì mình lại được vào.
Đấy, cái chuyện như thế thì tự nhiên là.
Cho nên là phải nói rằng là này.
Cái cách thức tuyển hiện nay á.
Tôi cảm thấy rất là khó cho học sinh.
Cũng khó cho các trường đại học nữa.
Nếu như các năm trước.
Thí sinh thi xong đại học khi biết điểm của mình.
Đồng nghĩa với việc các em biết luôn mình có đỗ hay không.
Còn năm nay, thí sinh biết điểm của mình trước.
Nhưng chưa thể biết điểm sàn hay ngưỡng đầu vào.
Của các trường đại học cao đẳng sẽ lấy bao nhiêu điểm?
Như vậy, theo các chuyên gia giáo dục.
Lúc này không chỉ đơn thuần các em nộp hồ sơ để xét tuyển.
Mà có thể coi đây là một cuộc đấu trí khá căng thẳng.